Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế đã họp đánh giá tổn thất do bão số 5 gây ra và tìm hướng khắc phục.
Theo đánh giá của địa phương, thì cơn bão này đã gây thiệt hại ước tính hơn 500 tỷ đồng.
Và tỉnh đã có đề nghị Trung ương hỗ trợ là 150 tỷ đồng để khôi phục hạ tầng dân sinh thiết yếu, nhà ở cho người dân.
Ngay sau bão, chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi động viên các gia đình bị thiệt hại.
Huy động lực lượng khẩn trương thu dọn vệ sinh hay nhà xưởng.
Đến nay thì đã sửa chữa hoàn tất hơn 14 ngôi nhà.
Còn hơn 30% khu dân cư chưa có điện.
Bên cạnh việc đề nghị Trung ương hỗ trợ kinh phí, tỉnh Thừa Thiên Huế còn đề nghị sớm được trang cấp phương tiện.
Vật tư để chủ động ứng phó với thiên tai và hỗ trợ xử lý kè chống sạt lở bờ biển với chiều dài là 6,7 km.